Trong ngày 2 tháng 6, Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động chiến dịch thanh niên, học sinh, sinh viên tình nguyện hè và Ngày hội Thanh niên Đà Nẵng nói không với rác thải nhựa với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.
Chiến dịch tập trung vào các hoạt động tình nguyện tại chỗ, theo từng lĩnh vực cụ thể, góp phần phát huy vai trò của tổ chức đoàn, hội và thanh niên trong xã hội.
Trong dịp này, Thành đoàn cũng tổ chức Ngày hội Thanh niên Đà Nẵng nói không với rác thải nhựa, cùng các hoạt động thiết thực ý nghĩa như đổi rác lấy quà, thi sáng tác pano tuyên truyền bảo vệ môi trường.